Thủ tướng Đức Olaf Scholz tuyên bố nước này ủng hộ những nỗ lực của Ai Cập nhằm giảm căng thẳng trong cuộc xung đột Hamas-Israel. Tuyên bố trên được ông đưa ra trong cuộc gặp Tổng thống Ai Cập Fattah al-Sisi tại Cairo.
Ông Scholz nhấn mạnh cùng với Ai Cập, Đức muốn nỗ lực hết sức nhằm giảm bớt hậu quả thảm khốc do xung đột gây ra.
Nhà lãnh đạo Đức cho biết thêm hai bên cũng thảo luận về tình hình nhân đạo ở dải Gaza.
Đức và Ai Cập đang hợp tác để có thể tiếp cận nhân đạo tới khu vực này càng nhanh càng tốt.
Hai bên cũng cảnh báo về mối đe dọa lan rộng ở khu vực, trong đó Tổng thống Ai Cập kêu gọi sự can thiệp quốc tế ngay lập tức để ngăn chặn leo thang quân sự nguy hiểm có thể vượt tầm kiểm soát.
Ông Scholz nhắc lại rằng Đức đang nỗ lực tránh xung đột ở Trung Đông và cảnh báo phong trào Hezbollah cũng như Iran không can thiệp vào cuộc xung đột này.
Về phần mình, Tổng thống Ai Cập Sisi cho biết ông sẽ không cho phép bất kỳ làn sóng tị nạn ồ ạt nào từ dải Gaza.